Ngay sát kinh thành Huế có một làng nghề truyền thống đã hơn 400 năm tuổi.
Ở đây cứ đến tháng Chạp, nhiều người dân của làng tạm gác chuyện con trâu cái cày để đốt trầm rửa tay.
Rồi bắt đầu làm những khóm hoa giấy ngũ sắc phục vụ nhu cầu tâm linh của người bản địa.
Làng hoa giấy Thanh Tiên ở xã Phú Mậu, huyện Phú Vang, tỉnh Thừa Thiên Huế suốt 400 năm qua.
Cứ đến độ tháng chạp là người làng gác việc đồng áng để vót tre, nhuộm giấy, rồi cắt tỉa thành những bông hoa.
Sau khi tạo tác thành những cánh hoa giấy, họ lại khéo léo dán, cột lại với nhau để tạo thành những cành hoa nhiều màu sắc. Là thường thường là đủ 5 màu, 5 màu là chính thức, là tượng trưng cho ngũ sắc đó. Nhưng cái hoa là đủ, tức là đủ là những loài hoa chủ yếu là mai, lan, cúc, trúc. Đó là những cái loài hoa chủ yếu là trên đầu là chủ yếu cho những cái bông cho ngành nông nghiệp. Ngành nông nghiệp là chính, có lá lúa.
Theo sách cũ kể lại, dưới thời vua Gia Long, vào lễ thượng tuần, một vị quan ở bộ lễ đã tiến vua đóa hoa giấy của làng Thanh Tiên.
Đóa hoa tiến vua được làm gồm ba cành, mỗi cành có 5 bông hoa, xoay quanh bông hoa nằm chính giữa có màu vàng, ẩn chứa triết lý.
Tam cương, ngũ thường của Khổng giáo.
Sau đó nhà vua đã khuyến khích người làng làm hoa giấy để bày biện, bán lên kinh đô và phổ biến nghề cho mọi người.
Những năm mà cái hoa kẽm và hoa nhựa nó cũng là xâm nhập vào thị trường của Huế mình cũng rất là nhiều.
Do đó nói chung là người dân mới bước đầu cảm thấy nói chung là những cái sản phẩm đó nó rất mới lạ, thì cũng là mua về trang trí và là thờ cúng cũng rất nhiều.
Nên nói chung là cây hoa giấy của.
Mình là có những cái năm trở lại đây thì nó cũng bị như là mất thị trường.
Và nói chung là cũng bán ra thị trường thì nó cũng là ế ẩm hơn.
Thì so với 2-3 năm trở lại đây thì nói chung là bắt đầu người dân người ta hiểu được là nói chung là những cái ý nghĩa của cái hoa giấy của cái làng Thanh Tiên của mình.
Tại vì đó là một cái nét văn hóa cũng như là một cái nét tâm linh của là người dân xứ Huế mình ạ.
Bắt đầu là người dân bây giờ thì cũng trở lại là sử dụng cái hoa giấy này bắt đầu cũng là rất là nhiều.
Với người Huế.
Mỗi lần nhìn thấy hoa giấy là biết Tết đã đến rất gần.